Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 6 giờ ngày 21 tháng 8,
Ở Việt Nam không có ca mắc mới nào được ghi nhận, hiện nước ta vẫn có 1.007 bệnh nhân.
Tính đến thời điểm này, Việt Nam có tổng cộng 666 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước.
Trong tổng số 1.007 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 21 tháng 8, đã có số ca điều trị khỏi là 542 ca.
Số ca còn đang điều trị là 440 ca, số ca tử vong là 25 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 100.569 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 1.818 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 31.333 người.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú là 67.418 người.